Trực tiếp đầu tư 114.000 tỷ won từ quỹ nhà nước vào năm 2025. Tổng thống Moon dự báo 1,9 triệu việc làm sẽ được tạo ra từ dự án này.
Đồng thời giúp nền kinh tế phục hồi sau tác động của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Tổng thống Moon cho biết đây là thiện chí mạnh mẽ của chính phủ nhằm thay đổi căn bản Hàn Quốc.
Từ một nền kinh tế vốn phụ thuộc vào khí CO2 thành một nền kinh tế ít khí thải.
Và trở thành một xã hội toàn diện.
Theo Tổng thống Moon Jae-in, sự biến chuyển này sẽ diễn ra ở 10 lĩnh vực.
Trong đó bao gồm chính phủ trí tuệ nhân tạo, hạ tầng chăm sóc y tế thông minh và năng lượng xanh.
Trong bối cảnh lực lượng chức năng đang nỗ lực khống chế đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Ngày 14 tháng 7, các bang của Australia đã quyết định siết chặt các hạn chế đi lại.
Quyết định được đưa ra sau khi số ca mắc bệnh mới tại bang Victoria.
Điểm nóng COVID-19 của Australia lại tăng cao.
Bất chấp việc chính quyền bang này đã áp đặt trở lại biện pháp phong tỏa.
Đối với gần 5 triệu người ở thủ phủ Melbourne.
Số ca lây nhiễm trong cộng đồng tăng tại bang Victoria và New South Wales.
Đã khiến cho nhiều bang khác quan ngại.
Bang Nam Australia đã quyết định hoãn kế hoạch nối lại hoạt động đi lại.
Với bang New South Wales vào ngày 20 tháng 7.
Trong khi bang Queensland yêu cầu những người trở về từ hai bang.
Đang có số ca COVID-19 cao phải cách ly trong 2 tuần.
Nhiều tài xế xe cứu thương, nhân viên thu ngân tại siêu thị.
Nhân viên biêu điện và đặc biệt là các nhân viên y tế đã tử vong trong cuộc chiến chống COVID-19.
Vì vậy, trong ngày Quốc khánh 14 tháng 7 năm nay,
Nước Pháp đã tổ chức một cuộc diễu binh khác thường.
Nhằm vinh danh những người hùng trong cuộc chiến chống dịch bệnh này.
Năm nay, thay vì các vị lãnh đạo thế giới hoặc những chức sắc nhà thờ.
Những vị khách đặc biệt được mời tới sự kiện này là các y bác sĩ.
Các nhân viên siêu thị và cơ sở chăm sóc y tế.
Những người sản xuất khẩu trang, các kỹ thuật viên của phòng thí nghiệm.
Những người đã giữ cho nước Pháp đứng vững trong thời gian phong tỏa toàn quốc nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, các công dân Pháp bình thường không được trực tiếp tham dự buổi lễ.
Nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm mới trong ngày trọng đại này.
Cuộc diễu binh trên đại lộ Champs Élysées cũng được rút ngắn hơn thông lệ.
Một robot hình người được thiết kế để có thể thực hiện mọi công việc của một nữ nhân viên văn thư.
Đã xuất hiện tại một phòng tiếp dân của chính quyền tại thành phố Perm của Nga.
Người máy này có mái tóc dài màu vàng và đôi mắt màu nâu.
Tầm vóc tương đương với một người phụ nữ Nga đặc trưng.
Các đặc điểm trên của khuôn mặt người máy do trí tuệ nhân tạo phát triển.
Dựa trên phân tích dữ liệu khuôn mặt của hàng nghìn phụ nữ.
Có thể thể hiện hơn 600 biểu cảm trên khuôn mặt bằng cách chuyển động mắt, lông mày, môi.
Và các cơ chuyển động khác được bao phủ hoàn toàn bằng da nhân tạo.
Do đó, robot có vẻ ngoài rất giống với người thật.
Công việc nữ nhân viên văn thư robot này hiện là hỗ trợ con người trong khâu cấp giấy chứng nhận.
Một người không có tiền án và không có tiền sử sử dụng ma túy.

Thưa quý vị, thời gian qua chúng ta đã chứng kiến đại dịch COVID-19 đã làm đảo lộn cuộc sống.
Trên toàn thế giới và đe dọa phá vỡ những thành tựu mà nhân loại đã đạt được trong nhiều năm qua.
Một trong những hệ lụy của COVID-19 mà ít ai ngờ tới, đó chính là sự bùng nổ về dân số.
Quỹ dân số Liên Hợp Quốc mới đây đã đưa ra cảnh báo đại dịch COVID-19 đang trở thành thách thức.
Đối với chiến lược phát triển dân số bền vững ở nhiều quốc gia.
Và Indonesia là một ví dụ.
Bạn có thể kết hôn nhưng đừng vội mang thai.
Kể từ tháng 5 vừa qua, thông điệp thẳng thắn này đã được thường xuyên phát đi tới khắp các thành phố và làng quê ở Indonesia.
Từ những chiếc loa phóng thanh gắn trên xe ô tô.
Chị Sulasit, một người dân ở Jakarta đã chia sẻ rằng chị rất lo lắng về việc rời khỏi nhà.
Đặc biệt là đến bệnh viện và đã hoãn nhiều cuộc hẹn đặt vòng tránh thai.
Chồng tôi phải tạm nghỉ việc ở nhà tránh dịch, anh ấy cũng không làm thêm gì ở nhà.
Tôi rất lo là mình sẽ mang thai lần nữa.
Giới chức Indonesia đang lo lắng về một hậu quả của lệnh phong tỏa nhằm kiểm soát dịch COVID-19.
Các ca mang thai ngoài ý muốn và sự bùng nổ dân số sau đại dịch.
Cùng với đó là lo ngại về sự gia tăng tỷ lệ phá thai và trẻ em thấp còi ở các gia đình nghèo.
Nhiều phụ nữ không thể tiếp cận với các biện pháp tránh thai.
Đơn giản vì các cơ sở cung cấp dịch vụ đã phải đóng cửa vì đại dịch.
Những người khác không muốn mạo hiểm đến các phòng khám.

Số phụ nữ Indonesia sử dụng biện pháp tránh thai.
Tiêm hormone hàng tháng hoặc 3 tháng một lần.
Ngoài ra có 20% sử dụng thuốc tránh thai mà cơ sở phân phối của chính phủ phát hàng tháng.
COVID-19 đã làm gián đoạn sự định kỳ này.
Và đó là lý do chính khiến tỷ lệ mang thai ở Indonesia tăng thêm 15% trong vòng 3 tháng.
Tương đương với khoảng 420.000 em bé.
Trong tháng 4, khi người dân nước này.
Phải ở nhà chống dịch, khoảng 10 triệu cặp vợ chồng đã ngừng sử dụng các biện pháp tránh thai.
Cơ quan dân số và kế hoạch hóa gia đình Indonesia tin rằng số ca sinh nở vào năm tới.
Có thể tăng từ 15 đến 30%, tức là khoảng từ 370.000 đến 500.000 ca.
Và còn những rủi ro tiềm ẩn khác nữa.
Việc thiếu các biện pháp kiểm soát sinh có thể kéo theo các trường hợp mang thai ngoài ý muốn.
Gây tổn hại tâm lý cho các bà mẹ.
Và các hậu quả lâu dài khác như tình trạng chậm phát triển ở trẻ sơ sinh.
Tại các gia đình nghèo.
Nghiêm trọng hơn, nhiều phụ nữ mang thai không mong muốn sẽ tìm đến việc phá thai.
Và đối mặt với những tổn hại về sức khỏe cũng như nguy cơ tử vong cao.
Theo Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc UNPA, tốc độ gia tăng dân số thế giới rất cao.
Bình quân một phút có 272 trẻ được sinh ra.
Một giờ đồng hồ có trên 16.300 trẻ em ra đời.
Và mỗi năm thế giới tăng thêm 87 triệu người.
Đáng lưu ý, dân số cứ thêm 100 người thì có tới 97 người được sinh.

Tại các quốc gia kém phát triển dẫn tới khoảng cách giàu nghèo và bất bình đẳng xã hội.
Đang ngày càng gia tăng.
Tình trạng gia tăng dân số thiếu bền vững có ảnh hưởng lớn tới chất lượng cuộc sống con người.
Tài nguyên thiên nhiên và môi trường sinh thái.
Đáng báo động hơn, sự gián đoạn các chương trình dân số có nguy cơ dẫn đến 2 triệu trường hợp trẻ em gái.
Phần lớn ở các nước châu Phi nghèo đói.
Bị cắt bỏ bộ phận sinh dục và 13 triệu trường hợp tảo hôn.
Với tổng dân số.
Gần 270 triệu người, Indonesia hàng năm đón khoảng 4,8 triệu trẻ sơ sinh.
Trước tình cảnh hiện nay, giới chức nước này buộc phải thay đổi một số quy định.
Chẳng hạn cho phép cung cấp các biện pháp tránh thai tại nhà.
Và cho phép phụ nữ có thể nhận lượng thuốc tránh thai cho hơn một tháng.
Từ tháng 4, nhiều nhóm bác sĩ đã tới từng điểm dân cư.
Để cung cấp những biện pháp tránh thai tận nơi cho người dân.
Cùng với nguồn cung cấp thực phẩm khẩn cấp.
Đó chỉ là một trong những biện pháp mà Indonesia thực hiện.
Để bảo đảm quyền và sức khỏe.
Sinh sản của phụ nữ trong thời kỳ đại dịch vẫn còn đang hoành hành.
Ngày dân số thế giới 11 tháng 7 năm nay.
UNPA lựa chọn chủ đề đẩy lùi COVID-19.
Cách thức bảo vệ quyền và sức khỏe của phụ nữ, trẻ em gái trong bối cảnh hiện tại.
Hướng tới nâng cao nhận thức về các nhu cầu.
Cũng như những vấn đề cần giải quyết liên quan tới sức khỏe sinh sản của phụ nữ.
Và bảo đảm quyền của trẻ em gái trong đại dịch.
Đây cũng chính là cách để duy trì động lực đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Vào năm 2030 của Liên Hợp Quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.